các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thực tế, căn bệnh này có thể tấn công trẻ em và hiện tượng này trở nên phổ biến từ nhiều năm nay.
Trước kia người bệnh chủ yếu ở lứa tuổi từ 40 đến 45, thì nay tiểu đường có thể gặp ở mọi lứa tuổi.
Ở trẻ em, độ tuổi thường gặp nhất là tuổi bắt đầu đi học từ 5 đến 7 tuổi và tuổi dậy thì từ 11 đến 13 tuổi.
Tuy nhiên, cũng có một số trường hợp phát hiện tiểu đường ngay từ giai đoạn sơ sinh và trẻ dưới 2 tuổi.
Đây là căn bệnh nguy hiểm và rất khó phát hiện ở trẻ nhỏ, dễ gây tử vong nếu không được điều trị kịp thời.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình Sức khỏe và Cuộc sống ngày hôm nay của chúng tôi để tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Mới 9 tháng tuổi nhưng em bé này đã được chuẩn đoán là mắc tiểu đường.
Ngay từ khi mới sinh ra, bé đã có các biểu hiện bất thường như tiểu nhiều, quấy khóc, tăng cân chậm.
Do những dấu hiệu không điển hình.
nên cha mẹ bé đã được tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này
Không nghĩ là con mình bị tiểu đường.
Chỉ đến khi bé 9 tháng tuổi, bé bị ốm, sốt, sút cân, khám tại bệnh viện tỉnh, bé mới được chuẩn đoán là mắc tiểu đường.
Do tình trạng khá nặng nên em bé đã được chuyển đến Bệnh viện Nhi Trung ương.
Sau một tuần điều trị, sức khỏe của bé đã ổn định, lượng đường trong máu giảm.
Bé không có biểu hiện gì cả.
Bình thường là bé bú nhiều tiểu nhiều thì em nghĩ là nó bú nhiều cho nó tiểu nhiều.
Ban đầu mình thấy mừng khi nó bú nhiều ấy.
Về sau nó bú nhiều, tiểu nhiều mà nó sụt cân.
Em bế nó đi thì nó có hôm nó bị ho.
Em cho lên viện khám thì người ta xét nghiệm máu, người ta bảo bị tiểu đường.
Nhà tôi không ai bị tiểu đường và bác sĩ nói là có thể là do gen hoặc là do đột biến gen.
Mới sinh thì cháu 3 cân mốt, sau quá trình như thế thì bắt đầu từ tháng 6 thì cháu tăng cân chậm.
Và một tháng trở lại đây thì cháu bị giảm cân.
Cháu vào viện trong bệnh cảnh đái đường lần đầu được phát hiện.
Kết hợp với viêm phổi.
Nhưng hiện giờ thì tình trạng của cháu tốt hơn rất là nhiều.
Cháu sau thì là một cháu mà chúng tôi đã chẩn đoán và cháu đang được điều trị ngoại trú.
Thế nhưng cái kiểm soát đường máu không tốt thì cháu vào lại để điều chỉnh cái liều thuốc để cho nó phù hợp.
Để cho cái kết quả kiểm soát đường máu tốt hơn.
Bé gái này mới 5 tuổi nhưng cũng đã phải điều trị tiểu đường hơn 4 năm nay.
Cũng giống như nhiều trẻ mắc tiểu đường khác, dù mắc bệnh ngay từ khi sinh ra nhưng phải đến khi ốm nặng.
Đến viện điều trị thì các bác sĩ mới phát hiện được bé bị bệnh.
Trước đó, bé thường xuyên sốt, đau bụng, buồn nôn.
Do các triệu chứng giống với ngộ độc thức ăn nên ở bệnh viện tuyến tỉnh bé điều trị rất lâu ngày nhưng không thuyên giảm.
Đến khi hôn mê, chuyển đến Viện Nhi Trung ương để cấp cứu, các bác sĩ đã tiến hành đo lượng đường trong máu và phát hiện bé bị tiểu đường.
bé gái này mới năm tuổi nhưng cũng đã phải điều trị tiểu đường hơn bốn năm nay

Điều trị cháu từ lúc đó đến giờ. Tức là khi mà từ.
Nhưng mà chưa có một cái điều trị gì cả, bởi vì lúc đấy là cháu hôn mê cái là chuyển xuống đây ngay.
Khi mà xuống đây điều trị thì bác sĩ đã gửi mẫu máu xét nghiệm thì đã kết luận rằng là do đột biến gen tuyến tụy của cháu là bị liệt tuyến tụy.
Cái bệnh tiểu đường của cháu thì là bị từ lúc sơ sinh rồi, nhưng mà đến lúc nhà gia đình mà phát hiện ra thì lúc đấy là 11 tháng rồi thì cháu mới phát hiện ra, chứ còn thực bản chất là từ lúc sơ sinh rồi.
Hiện tại cháu là sốt cao với cả tôi test đường cho cháu thì nó cao.
Rất là cao, cho nên là tôi cũng phải cho cháu nhập viện để điều chỉnh xem lại cái lượng thuốc cho cháu.
Tuy nhiên, không chỉ hai bé nói trên mà tại khoa nội tiết chuyển hóa di truyền của Bệnh viện Nhi Trung ương, nhiều trẻ dưới 5 tuổi mắc tiểu đường cũng đang được điều trị tại đây.
Lo ngại hơn, khoảng 4-5 năm trở lại đây, số trẻ mắc tiểu đường, đặc biệt là tiểu đường sơ sinh ngày càng tăng.
Tính từ đầu năm đến nay, có gần 50 trẻ đã được điều trị tại đây.
Tiểu đường sơ sinh thì là một cái thể tiểu đường nó rất là hiếm, nó chỉ chiếm 1 đến 3% tổng số các cháu bị mắc bệnh tiểu đường thôi.
Và cái tỷ lệ mới mắc thì khoảng độ nửa triệu cháu, 1 triệu cháu mới có một cháu mới mắc, thế nên rất là hiếm.
Nhưng mà hiện giờ thì tại Bệnh viện Nhi Trung ương thì chúng tôi có đến 42 cháu mắc tiểu đường sơ sinh.
Tức là một cái con số.
Nếu ở một trung tâm được xếp là một con số lớn trong tổng số gần 500 cháu mắc bệnh tiểu đường từ 30 năm nay.
Được biết, tiểu đường ở trẻ sơ sinh là một bệnh hiếm gặp, tỷ lệ mắc là 1 trên 500.000 người, thường được phát hiện trong vòng 6 tháng đầu đời của trẻ.
Chuẩn đoán tiểu đường sơ sinh rất khó vì trẻ mắc bệnh thường biểu hiện triệu chứng không rõ ràng và chỉ được phát hiện qua các xét nghiệm đường máu.
Khí máu hoặc khi bệnh nhi đã rơi vào tình trạng hôn mê.
Đa phần trẻ sơ sinh mắc đái tháo đường do đột biến gen.
Muốn chuẩn đoán đường huyết cao do đột biến gen sẽ phải gửi mẫu ADN đến một số trung tâm chuyên về đái tháo đường sơ sinh để tìm ra những gen đột biến.
Việc phát hiện sớm trẻ tiểu đường và phân tích gen mang lại nhiều tác dụng to lớn.
Bởi tiểu đường sơ sinh do đột biến gen tuy là bệnh hiếm, khó phát hiện và đòi hỏi điều trị lâu dài.
Nhưng không phải dạng nào cũng bắt buộc phải điều trị bằng tiêm insulin. Một.
các loại dạng nào cũng bắt buộc phải điều trị bằng tiêm insulin

Tuy nhiên, cũng theo các bác sĩ, tiểu đường sơ sinh thường có những biểu hiện âm thầm, không đặc trưng.
Khiến người lớn rất dễ bỏ qua, như bé bú nhiều kèm theo đi tiểu nhiều, sốt kéo dài, chậm tăng cân so với các trẻ bình thường khác.

tuy nhiên cũng theo các bác sĩ tiểu đường sơ sinh thường có những biểu hiện âm thầm không đặc trưng

Hơn thì bắt buộc phải cho nhập viện ngay lập tức. Bên cạnh đó, các bác sĩ cũng khuyến cáo khoảng 90% phụ huynh không nhận thức rõ về 4 triệu chứng quan trọng của bệnh tiểu đường loại 1 ở trẻ con.
Bởi vậy, cha mẹ cần hết sức cảnh giác và lưu ý những dấu hiệu sau.
Đi tiểu thường xuyên, khát nước nhiều, uống nước liên tục, nhanh đói bụng dù ăn nhiều, sụt cân, mệt mỏi, khó tập trung suy nghĩ, nhìn mờ, nôn mửa, đau bụng.
Để căn bệnh đái tháo đường không gây ảnh hưởng đến sức khỏe và đe dọa sự phát triển của trẻ em, các bậc phụ huynh cần lưu ý.
Hạn chế đồ ăn nhanh, nước ngọt có ga, thức ăn nhiều đường.
Chia nhỏ bữa ăn trong ngày và cho trẻ ăn uống đúng giờ để tránh tình trạng dung nạp đường huyết quá nhiều cũng như tránh tình trạng hạ đường huyết quá lâu ở trẻ.
Không nên cho trẻ ăn các món ăn hầm nhừ, chiên nướng với nhiệt độ quá cao.

Không nên cho trẻ ăn quá mặn, lượng muối tiêu thụ mỗi ngày không quá 6 gram.
Không để trẻ sử dụng nhiều đồ ăn đông lạnh.
Không cho trẻ em dùng những thức ăn có chứa chất màu tổng hợp.
Và đặc biệt không để trẻ dùng thức uống của người lớn hay những loại thức ăn nhanh nhằm bảo vệ sức khỏe của trẻ.
Những thực phẩm cần cho trẻ ăn là ngũ cốc nguyên hạt như ngô, khoai, các loại rau quả chín như rau muống, cam, táo, lê có chứa nhiều vitamin, sắt, axit folic.
Kiểm soát cân nặng của trẻ, tránh để trẻ béo phì làm tăng nguy cơ mắc tiểu đường.
Cần đưa trẻ đến cơ sở y tế khi có những biểu hiện như cân nặng lúc sinh thấp hơn so với tuổi thai, trẻ mệt mỏi, bú nhiều, tiểu tiện nhiều, sút cân, không tăng cân.
Cần khuyến khích và tập cho trẻ thói quen vận động.
Khi một cháu bé bị tiểu đường tức là cuộc sống của cháu.
Sẽ rẽ sang một ngả khác.
Trẻ hàng ngày phải tiêm insulin 3 đến 4 lần.
Phải lấy máu từ 4 đến 6 lần và 10 lần chọc kim ở da.
Và phải đồng hành đến cuối đời.
Chưa kể trong quá trình điều trị có thể xuất hiện các biến chứng nguy hiểm từ tổn thương vi mạch dẫn đến suy thận.
Tổn thương thận dẫn đến suy thận.
Rồi tổn thương bàn chân, các bệnh lý về tim mạch có thể dẫn đến tử vong.
Tuy nhiên, trẻ bị tiểu đường nếu được phát hiện kịp thời.
Điều trị theo hướng dẫn của bác sĩ chuyên khoa.
Kết hợp chăm sóc chế độ dinh dưỡng hợp lý.
Vẫn có thể học tập, vui chơi và tham gia các hoạt động xã hội như các bạn.